Mặc dù đã được ngành điện nhiều lần yêu cầu khắc phục, nhưng doanh nghiệp xây dựng cây xăng dầu sát quốc lộ 25 đoạn qua thị trấn Phú Hòa.
Huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vẫn cố tình vi phạm an toàn đường dây cao áp 22 kV.
Hành vi này không những gây mất an toàn lưới điện quốc gia mà còn tiềm ẩn nguy cơ cao về cháy nổ, cần phải được xử lý.
Đầu tháng 8 năm 2017, Điện lực Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vừa phát hiện doanh nghiệp tư nhân Thời Quán đổ đất nâng nền dưới đường dây cao áp.
Thuộc địa phận giữa xã Hòa Thắng và thị trấn Phú Hòa để xây dựng cây xăng dầu trên diện tích 2.000 m2.
Lo ngại phương tiện thi công đang gây nguy hiểm cho lưới điện, Điện lực Phú Yên đã hai lần yêu cầu doanh nghiệp dừng ngay việc đổ đất xây dựng công trình.
Dưới đường dây cao áp, đồng thời phải hoàn trả lại mặt bằng hành lang an toàn lưới điện theo nguyên trạng ban đầu.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này vẫn tiếp tục thi công.
Việc làm của doanh nghiệp tư nhân Thời Quán đã vi phạm nghiêm trọng Nghị định 14/2014 NDCP của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành luật điện lực về an toàn lưới điện. Đến thời điểm bây giờ là doanh nghiệp không có một cái báo cáo về đối với đơn vị quản lý vận hành về lưới điện 22, cụ thể là của điện lực.
Của công ty Lộc Yên thì hiện tại là doanh nghiệp mình đang đứng đây là vi phạm vào cái nghị định 14 của chính phủ và xâm phạm hành lang an toàn lưới điện cao áp. Hiện nay doanh nghiệp Thầy Quán đã hoàn thành xây dựng tường bao quanh và nâng nền sát với mặt đường quốc lộ 25.
Trong khuôn viên của cây xăng dầu có một trụ điện với hai dây kéo, khoảng cách giữa đường dây và mặt đất còn hơn 8 m.
Trong quy định về khoảng cách an toàn là 14 m.
Trước cây xăng dầu là khu vực hành lang an toàn giao thông, lượng phương tiện qua lại nhiều, có cả xe bồn chở xăng.
Nếu xảy ra hiện tượng phóng điện từ đường dây cao áp sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm.
Đối với cái chỗ doanh nghiệp tư nhân Thời Quán đây thì ở điện lực là cương quyết là phải dừng lại.
Chứ tại vì không thể đỡ, tại vì sau này á, khi mà cấp đất cho ông đây rồi thì lúc này ông nói đường dây là phải di dời.
Mà cái trụ ví dụ bây giờ là đất là ông đổ nó đây là ông nói là đất của ông.
Thành ra nó cái chuyện đó nó cũng là rất khó cho sau này của ngành điện.
Cho nên yêu cầu của công ty đối với lại điện lực Phú Hòa cũng cỡ cả phòng thì phải làm kiên quyết.
Hiện nay dọc quốc lộ 25 đoạn qua địa bàn huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên có 3 cây xăng dầu được các doanh nghiệp xây mới.
Trong đó có doanh nghiệp đã từng bị xử phạt vì hành vi đắp đường đấu nối vào quốc lộ 25 không đúng quy định.
Thiết nghĩ việc cấp phép xây dựng các cây xăng dầu phục vụ dân sinh và kinh doanh là rất cần thiết.
Nhưng các doanh nghiệp cũng cần phải tuân thủ các giải pháp an toàn lưới điện và an toàn giao thông.